Sở Giao thông Vận tải tp Đà Nẵng cho biết, trong 6 tháng đầu năm 2019, tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn có chiều hướng giảm, nhưng số người chết tăng 4 trường hợp so với cùng kỳ năm trước.
Cụ thể, tính từ giữa tháng 12 năm 2018 đến hết tháng 6 năm nay, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm 33 người thiệt mạng, 15 người bị thương. So với cùng kỳ năm trước, số người bị thương giảm 17 người, số vụ tai nạn giao thông không tăng.
Tuy tình hình tai nạn giao thông có chiều hướng giảm, nhưng mỗi người khi tham gia giao thông cần chấp hành tốt luật giao thông đường bộ để bảo vệ tính mạng cho bản thân và cộng đồng.